Liên quan đến vụ tai nạn giao thông xảy ra tại đèo Lò Xo làm 4 người trong một gia đình thương vong.
Công an huyện Đắk Rây, tỉnh Con Tum đã khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra.
Công an huyện Đắk Rây, tỉnh Kon Tum hôm nay cho biết đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về điều.
Khiển phương tiện giao thông xảy ra tại cầu Đắc Pô Cô, đèo Lò Xo, địa phận xã Đắc Pếch.
Huyện Đắk Rây, tỉnh Kon Tum, làm 4 người trong một gia đình thương vong. Trước đó vào khoảng 18 giờ.
Ngày 12 tháng 2 tại km 1431 127 đường Hồ Chí Minh thuộc thôn Đắc Nớ, xã Đắc Pếch.
Tài xế Trương Thanh Tuấn, 42 tuổi, chú huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, điều khiển xe ô tô tải.
Biển kiểm soát 29H72379 đi theo hướng Quảng Nam Con Tum đến khu vực cầu Đắc Poco khi vào khúc.
Cua, xe này bị nghiêng, đổ đè lên xe ô tô con biển số 34A 18645 chạy theo hướng ngược lại do anh.
NVT 37 tuổi điều khiển. Hậu quả, người điều khiển xe ô tô con 37 tuổi và con trai 18 tuổi tử vong tại chỗ.
Người vợ và con trai út bị thương nhẹ.